Nhân dịp kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam, sáng nay Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã đến dự lễ kỷ niệm tại Đại học Kinh tế Quốc dân.
Phó Thủ tướng đã gửi lời chúc mừng tới toàn thể các thầy cô giáo đang hàng ngày đóng góp công sức và tâm huyết cho sự nghiệp trồng người, góp phần xây dựng đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Trường Đại học Kinh tế Quốc dân kỷ niệm 40 năm đào tạo sau đại học đúng vào dịp kỷ niệm 35 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Những thành tựu qua 37 khóa đào tạo tiến sĩ và 26 khóa thạc sĩ với hơn 1.200 tiến sĩ, trên 12.000 thạc sĩ là những mốc son đáng tự hào và trân trọng của nhà trường, trong đó có công lao to lớn của nhiều thế hệ giảng viên và các thầy cô giáo.
Tôi xin chúc các thầy cô giáo, các nhà khoa học, cán bộ, công nhân viên của nhà trường và tất cả các thế hệ học viên, nghiên cứu sinh.
Học sinh, sinh viên của nhà trường hãy tiếp tục đốt lên và truyền lại cái ngọn lửa truyền thống rất đáng tự hào của nhà trường, để cái tinh thần đấy được lan tỏa tới tận mọi công việc, mọi ngõ ngách của nhà trường và ra toàn xã hội. Và để như lời hiệu trưởng, cái bó đuốc ấy thổi bừng lên thành một ngôi sao.
Cùng với xu thế đổi mới và hội nhập.
Của nền giáo dục nước nhà, trường Đại học Kinh tế Quốc dân đang bước sang một giai đoạn mới.
Và hơn bao giờ hết, nhân tố mang tính quyết định để nhà trường thực sự vững bước trên quỹ đạo phát triển mới chính là yếu tố con người.
Mỗi lần quay trở lại trường thì chúng tôi rất xúc động, đặc biệt vào trong cái dịp này, trùng vào kỷ niệm ngày Hiến chương các nhà giáo Việt Nam.
Bản thân tôi cũng có rất nhiều cái kỷ niệm gắn bó với trường.
Ngay từ khi bước chân vào giảng đường đại học, chúng tôi thấy mỗi dịp quay trở lại.
Thì thấy trường của chúng ta có những cái bước phát triển hơn, khang trang hơn, có cái vị thế hơn.
Cũng trong lễ kỷ niệm Ngày Nhà giáo năm nay, Trường Đại học Kinh tế Quốc dân đã có thêm 4 nhà giáo được Chủ tịch nước phong tặng danh hiệu Nhà giáo Nhân dân.
Và 10 nhà giáo được phong tặng danh hiệu nhà giáo ưu tú.
Đó là những tấm gương sáng mẫu mực cho các thế hệ học trò noi theo, những nhà sư phạm tâm huyết có đóng góp quan trọng vào sự nghiệp phát triển của trường Đại học Kinh tế Quốc dân và sự phát triển của nền giáo dục nước nhà.